Trước nguy cơ bệnh dịch tả lợn châu Phi có khả năng xâm nhập vào nước ta, tại tỉnh Lào Cai.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị và diễn tập thực hành ứng phó khẩn cấp.
Với bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Theo báo cáo, hiện nay tại Trung Quốc đã xuất hiện 83 ổ dịch thuộc 22 tỉnh thành phố.
Làm 570 con lợn bị chết.
Ổ dịch gần nhất cách nước ta khoảng 150 km nên nguy cơ xâm nhập vào nội địa là rất cao.
Tình huống giả định được đặt ra là phát hiện ổ dịch xảy ra tại xã Bản Qua, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Từ đó các lực lượng chức năng thực hiện các biện pháp ứng phó khẩn cấp như báo cáo tình hình dịch.
Lấy mẫu, khoanh vùng, tiêu hủy lợn mắc bệnh, tổng vệ sinh bằng tiêu độc khử trùng và thiết lập vùng dịch. Cái việc diễn tập.

Qua đó nhằm nâng cao ý thức và kỹ năng thực hiện các biện pháp ứng phó khẩn cấp đề phòng chống hiệu quả dịch tả lợn châu Phi trong thực tế.
Đồng thời tuyên truyền đến người dân về mức độ nguy hiểm của dịch tả lợn châu Phi và cách phòng chống đạt kết quả cao nhất.

tình huống giả định được đặt ra là phát hiện ổ dịch xảy ra tại xã bản qua huyện bát sát tỉnh lào cai
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại